Trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt quả tang đối tượng vận chuyển 8 cá thể tê tê quý hiếm đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 20 phút ngày 20 tháng 12 tại km 418 trên quốc lộ 1A.
Thuộc khối Nam, xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông 51.
Kiểm tra ô tô khách dường nằm chạy hướng từ Gia Lai đi Hải Dương.
Đã thu giữ hai thùng cắt tông có chứa 8 cá thể tê tê còn sống.
Số TT trên xe được xác định là của lái xe Nguyễn Đình Quyền và chủ xe Vũ Huy Quyên.
Cùng chú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.